Triều Tiên sáng nay tiếp tục phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn về phía ngoài khơi bờ biển phía đông nước này.
Hàn Quốc ngay lập tức bày tỏ phản đối về hành động của Triều Tiên.
Gọi đây là hành động có thể làm tổn hại tới hòa bình và ổn định ở bán đảo.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc kêu gọi Triều Tiên lập tức dừng các vụ phóng tên lửa.
Hiện các cơ quan mật vụ của Hàn Quốc và Mỹ đang tiến hành phân tích toàn diện.
Về thông tin các tên lửa mới được Triều Tiên phóng.
Quân đội hai nước sẽ theo dõi và giám sát những động thái từ Triều Tiên.
Để xác định khả năng Bình Nhưỡng có thêm các hành động gây căng thẳng.
Tại Tokyo, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết.
Ông chưa nhận được báo cáo về thiệt hại liên quan các vụ phóng mới của Triều Tiên.
Trong khi đó, Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ nhận định.
Các vụ phóng mới của Triều Tiên không gây nguy cơ đe dọa trực tiếp đến người dân hay lãnh thổ Mỹ hoặc các đồng minh.
Mỹ khẳng định duy trì cam kết vững chắc đối với quốc phòng Hàn Quốc và Nhật Bản.